Vào khoảng tháng 10 năm 2018, Thảo thuê căn nhà số 90 thuộc ấp 5 xã Hưng Hòa, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Để cả nhóm gồm Thảo, Hoa, Huyên và hai nạn nhân tu luyện giáo phái lạ.
Đến tháng 12 năm 2018, Hà tổ chức cho mọi người đến Bình Châu, Bà Rịa Vũng Tàu thuê một căn villa sinh sống và tu luyện.
Trong quá trình tu luyện thì anh Linh chịu không được nên nhảy lầu bỏ trốn.
Thấy vậy, Hà và anh Thành dìu anh Linh lên phòng mà không đưa đến bệnh viện kiểm tra thương tích để cấp cứu.
Sau đó anh Linh tử vong. Tiếp đó nhóm Hà sát hại anh Thành vì nghi bị quỷ sa tăng nhập.
Trước đó ngày 15 tháng 5, khi Hà Văn Hưng trú tại xã Chu Phan, Mê Linh điều khiển xe máy chở Đoàn Văn Tùng trú tại xã Vạn Yên, Mê Linh.
Thì xảy ra va chạm giao thông với xe ô tô Fortuner do Đỗ Văn Bình điều khiển.
Quá trình giải quyết mâu thuẫn vụ va chạm giao thông giữa Hưng và Tùng, Bình đã dùng dao đâm tử vong hai nạn nhân.
Không dừng lại ở đó.
Bình còn đi xe tải đến quán phở của chị Nguyễn Thị Thảo là bạn buôn bán thịt lợn với Bình.
Tại đây, đối tượng đã cầm dao bầu lao vào chém nạn nhân bị thương nặng.
Ngày 17 tháng 5, Bình điều khiển xe máy đến xã Yên Phương, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Mục đích cũng là để giết chị Trần Thị Thư, bạn buôn bán thịt lợn.
Khi thấy chị Thư về nhà, Bình đã sử dụng dao bầu đâm liên tiếp vào bụng khiến nạn nhân tử vong.
Chiều ngày 17 tháng 5, Công an Hà Nội đã bắt được Đỗ Văn Bình khi đối tượng đang đi xe máy trên đường thuộc địa phận xã Phú Xuân, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào thời điểm tổ công tác khống chế bắt giữ, phát hiện trên người đối tượng Bình mang theo một con dao bầu là hung khí gây án và hai lọ thuốc trừ sâu.
Nếu như không bị bắt giữ, Đỗ Văn Bình sẽ tiếp tục giải quyết một người ở thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vì có mối thù với Bình từ nhiều năm về trước.
1974 tại Hà Nội, bị khởi tố với tội danh buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 188 và Điều 221 Bộ Luật Hình sự.
Trốn ngày 9 tháng 5 năm 2019, chỗ ở trước khi trốn, trung cư Golden Westlake, 151 Thụy Khuê, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lệnh truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho phòng 14 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an, địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.

Theo hồ sơ vụ án, do mâu thuẫn với gia đình bà Cúc, khoảng giờ ngày 24 tháng 4, Luận mang theo hung khí chuẩn bị trước gồm 3 con dao, một cây mã tấu, rồi cậy mái tôn đột nhập vào nhà bà Cúc.
Lúc này bà Cúc thức dậy, thấy vậy Luận lao tới dùng mã tấu chém bà Cúc chết tại chỗ và tiếp tục ra tay sát hại chị Trần Thị Quỳnh Nhi, con gái bà Cúc và cháu Ngân.
Sau khi gây án, đối tượng trở về nhà tắm rửa, đi vứt hung khí nhằm xóa các dấu vết và phi tang vật chứng.
Như tin đã đưa, khoảng 0 giờ 10 phút ngày 1 tháng 5 tại khu vực hầm Kim Liên, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, chiếc xe Mercedes màu trắng mang biển kiểm soát 30F 15478.
Một nam tài xế điều khiển đã va chạm với xe máy của hai phụ nữ, vụ việc khiến hai nạn nhân tử vong.
Sau tai nạn, tài xế ô tô Mercedes không dừng lại tại hiện trường mà bỏ chạy về hướng Đại Cổ Việt thì bị lực lượng cảnh sát bắt giữ.
Cơ quan chức năng đã xác định được danh tính lái xe gây tai nạn là Lê Trung Hiếu, sinh năm 1980, chú Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội và tạm giữ hình sự lái xe này.
Hai nạn nhân là Đinh Thị Hải Yến, sinh năm 1976 ở Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội và Trần Thị Quỳnh, sinh năm 1976 ở Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Theo đó, 4 đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Phú bị khởi tố tạm giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Bảo Trung về tội không tố giác tội phạm, Võ Sĩ Mạnh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Lin Seng Sung, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Lin Seng Sung được cho là người cầm đầu đường dây đã rời Việt Nam bằng đường hàng không cùng với hai nghi phạm khác là Lin Kun Chung và Ho Yu Xiang.
Cho nên công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành làm thủ tục truy nã quốc tế đối tượng này.
Trước đó, đối tượng Phú đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan và quen biết với một số đối tượng người bản địa.
Sau khi về nước, đối tượng người nước ngoài sang Việt Nam và liên lạc với Phú.
Từ đây bắt đầu Phú được giao điều hành mọi hoạt động, quá trình vận chuyển ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Phú đóng vai trò là đối tượng cầm đầu chủ mưu trong vụ vận chuyển tẩu tán gần 1 tấn ma túy đá và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của công an, vào ngày 14 tháng 3 năm 2019, Liêu Minh Giang, sinh năm 1985, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Chỉ đạo Du Ming Jiun, sinh năm 1987, nhận 4 máy ép bao bì từ Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để cất giấu.
Do thời gian này, Bộ Công an liên tục triệt xóa các đường dây ổ nhóm ma túy lớn, nên các đối tượng chuyển số máy trên về ấp 4 đường liên ấp 234, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh để cất giấu.
Vào chiều ngày 11 tháng 5, Lưu Minh Giang chỉ đạo Du Minh Jiun vận chuyển ma túy về kho hàng trên để cất giấu vào các máy ép bao bì thì bị cảnh sát khống chế.
Là trợ giúp đắc lực của Giang.
Ngoài ra còn có Nguyễn Thị Thu Vân, sinh năm 1983 và Tô Gia Vĩ, sinh năm 1986.
Cùng quốc tịch Đài Loan Trung Quốc, có vai trò giúp sức phiên dịch cho Giang.
Tang vật thu giữ là gần 500 kg ketamin trị giá khoảng 500 tỷ đồng.
Đây là loại ma túy khang hiếm có giá trị đắt nhất trên thị trường hiện nay.
Và có độ ảnh hưởng mạnh gấp nhiều lần so với các loại ma túy khác.
Thời điểm trên, lực lượng công an kiểm tra và yêu cầu toàn bộ khách cùng nhân viên trong quán bar xuất trình giấy tờ tùy thân. Tất cả những trường hợp có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy đều được công an quận mời về trụ sở để tiến hành thử test. Qua đó đã phát hiện và lập biên bản 75 trên 190 trường hợp dương tính với ma túy, thu giữ 128 chai rượu ngoại, 36 bình shisha không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với tháng 3 nên lượng điện tiêu thụ tăng 10%. Đặc biệt, thời tiết nắng nóng là nguyên nhân quan trọng khiến số tiền trong hóa đơn điện sử dụng tăng cao. Tôi cho nguyên nhân chủ chốt nhất chính là cái tháng tư vừa qua là nắng nóng cả miền Bắc, miền Nam.
Đặc biệt là miền Nam và cái nhu cầu tiêu thụ điện là tăng vọt.
Bình thường toàn bộ hệ thống điện Việt Nam.
Những ngày bình thường thì sử dụng khoảng trên 600 triệu kWh một ngày của cả nước.
Nhưng mà cái tháng 4 vừa qua thì có những ngày đã lên đến 748 triệu kWh.
Tăng trên 100 triệu kWh so với ngày bình thường.
Cũng theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì nguyên nhân sử dụng thiết bị điện chưa đúng cách.
Cũng khiến lượng điện tiêu thụ tăng cao đột biến.
Và hiện nay, giá điện cũng đang áp dụng tính lũy tiến.
Tức là hộ càng dùng nhiều thì giá tính các số điện về sau càng cao.
Vậy nên tổng hóa đơn tiền điện tháng 4 sẽ cao hơn nhiều so với tháng 3.
Và Bộ Công Thương đã đưa dự thảo 4 năm phương án.
Có phương án là một giá, có phương án thì là 3 bậc, 4 bậc, 5 bậc, 6 bậc.
Và cũng lấy ý kiến của các cái hộ tiêu thụ.
Và cuối cùng thì Bộ Công Thương thấy rằng là vẫn tiếp tục sử dụng cái bậc thang là nó hợp lý nhất.
Bởi vì hai cái lý.
Một là chính sách của chúng ta là khuyến khích tiết kiệm điện.
Tức là anh nào sử dụng nhiều điện thì phải trả giá cao.
Và đấy là cái chính sách về kinh tế để hướng dẫn người tiêu dùng làm sao sử dụng điện.
Một cách tiết kiệm vì chúng ta đang thiếu điện.
Một cái điểm thứ hai trong cái bậc thang ấy, đó là 50 số đầu tiên thì giá thấp hơn giá bán bình quân nhiều.
Để hỗ trợ cho những người có thu nhập thấp, người ta có thể tiếp cận được điện năng và dùng được điện.
Chứ còn nếu chúng ta đưa lên cao hết thì những người đó họ sẽ khó khăn hơn.
Thì khi mà hỏi thì đa phần là đều ủng hộ là theo các cái bậc thang như thế.
Cũng liên quan đến vấn đề giá điện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu thanh tra chính phủ.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan kiểm tra việc điều chỉnh mức bán giá điện.
Phương pháp tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua, làm rõ đúng sai và báo cáo Thủ tướng trong tháng 6 năm 2020.